Tỉnh Gia Lai hiện nay có khoảng 90 km đường biên trên địa bàn 6 xã.
Thời gian qua, ngành điện và chính quyền địa phương đã nỗ lực đưa điện về các hộ đồng bào dân tộc thiểu số.
Hiện vành đai biên giới đã được sử dụng điện lưới quốc gia phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống.
Chúng tôi đến làng Ba, xã Ia Pnôn, huyện Đức Cơ để cảm nhận cuộc sống của bà con trong những ngày cuối năm.
Trong không khí hân hoan của bà con đang chuẩn bị đón một mùa xuân mới no đủ.
Bởi năm nay đã được nhà nước kéo điện lưới quốc gia.
Khi là chưa có điện, dân bà con là trong làng là khổ, khổ cực. Đến bây giờ phải có điện và là bà con là mua tivi, mua quạt, cuộc sống phải là tốt hơn. Hiện nay, điện lực Đức Cơ đang cung cấp điện cho hầu hết nhân dân tại các xã biên giới Campuchia.
Quản lý bán điện 5 đồn biên phòng là đồn biên phòng cửa khẩu Lệ Thanh, đồn 719, đồn 723.
Đồn 725 và đồn 727, đồng thời cung cấp điện ổn định cho tỉnh Ratanakiri, Campuchia.
Với sản lượng điện bình quân hàng năm đạt khoảng 31 triệu kwh.
Đơn vị chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn vì cái khu vực này là cái địa hình tương đối phức tạp.
Để khắc phục những cái khó khăn như thế thì trước mắt là chúng tôi là được sự ủng hộ của chính quyền địa phương rất là lớn.
Bên cạnh đó là những chỉ đạo và hỗ trợ.
Cấp trên cũng là công ty Điện lực Gia Lai.
Chúng mặt khác là những cái sự đồng thuận và cái cố gắng phối hợp của toàn bộ cán bộ công nhân viên của trong đơn vị.
Hiện công ty điện lực Gia Lai đã triển khai xây dựng và nâng cấp đường điện.
Hệ thống lưới điện nông thôn giai đoạn 2 trên địa bàn huyện đã hoàn thành.
Mang đến niềm vui cho các hộ dân trên địa bàn huyện.
Với người dân ở các xã vùng cao thì việc được sử dụng nguồn điện từ lưới điện quốc gia.
Thật sự có ý nghĩa đối với cuộc sống của họ và thay đổi diện mạo vùng biên. Cái sản lượng trung bình hàng năm thì là khoảng 40 triệu kWh. Và các cái xã vùng biên Chư Prông cũng có trạm chấm 10 rồi, Đức Cơ thì nó có trạm chấm 10 và năm sau có cái trạm chấm 10 Ia Grai. Thì tôi nghĩ rằng là với cái sự quan tâm như thế này thì nó là một cái tiền đề có phần quan trọng để phát triển kinh tế xã hội.
Và đảm bảo an ninh vùng biên.
Việc phủ kín điện cho các hộ dân vùng biên đã góp phần làm thay đổi cuộc sống người dân.
Diện mạo vùng biên, đồng thời qua đó ổn định chính trị, phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo an ninh quốc phòng tại tỉnh Gia Lai.
lai.